Tối qua, Công an tỉnh Tiền Giang xác nhận đã triệu tập 7 người có liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng trước cổng Tòa án Nhân dân tỉnh.
Thông tin ban đầu, trưa cùng ngày, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang xét xử vụ bắn nhau tại quán karaoke XO làm một người chết, ba người bị thương.
Sau khi hội đồng xét xử tuyên án, 22 bị cáo được dẫn giải ra xe về trại tạm giam.
Lúc này bên ngoài trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang có rất đông thanh niên.
Bất ngờ có nhóm thanh niên xảy ra cự cãi, khi đó người dân nghe thấy tiếng nổ.
Một số thanh niên đã có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo lực lượng công an, bước đầu nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn trong nhóm bạn bè của các bị cáo.